Xin chào quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mới đây, liên quan đến vụ việc hộ dân nhận hỗ trợ 2.000 đồng sau bão tại xã Tam Vinh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Chính quyền xã này đã chính thức xác nhận việc người dân trên địa bàn xã nhận tiền hỗ trợ thiệt hại do bão.
Theo đó, ngày 25 tháng 11, trên trang Facebook tên NT đăng nội dung kèm hình ảnh phản ánh việc nhận hỗ trợ cây cối ngã đổ do bão chỉ với 2.000 đồng.
Bà con nghĩ sao bỏ cả buổi chiều lên nhận tiền bồi thường bão ngã cây cối năm 2020 với số tiền là 2.000? Bà con cho một bình luận.
Nội dung thông tin này đăng kèm với bức ảnh chụp giấy mời của Ủy ban dân xã Tam Vinh và tờ tiền 2.000 đồng.
Giấy mời của Ủy ban dân xã Tam Vinh có nội dung.
Kính mời bà NTKT đúng vào lúc 14 giờ ngày 25 tháng 11 năm 2021 đến tại nhà sinh hoạt văn hóa thôn Bình Thạnh, xã Tam Vinh để nhận hỗ trợ tiền thiệt hại do bão số 6, số 9 gây ra năm 2021.
Ngay sau khi bài viết được đăng tải đã nhận được nhiều phản hồi trái chiều. Đến sáng nay, ngày 26 tháng 11, tài khoản Facebook này đã gỡ bài viết.
Theo lãnh đạo xã Tam Vinh, trường hợp bà.
T qua kiểm tra mức thiệt hại của bà này là một cây chuối, diện tích thiệt hại là 10 m2, thiệt hại hơn 70%.
Qua căn cứ mức hỗ trợ theo quy định về thiệt hại cây công nghiệp, ăn quả hơn 70% thì mức hỗ trợ 4 triệu đồng một hectare.
Bà T bị thiệt hại 10 m hai thì mức hỗ trợ chỉ 2.000 đồng.
Trước khi nhận tiền, xã Tam Vinh đã niêm yết cho người dân được biết tại nhà văn hóa thôn.
Tuy nhiên, người dân chưa quan tâm đến chuyện này nên khi đến nhận số tiền như vậy.
Cũng bất ngờ.
Ông Phú cho hay, toàn xã Tam Vinh có 588 trường hợp được nhận hỗ trợ.
Qua rà soát, mức hỗ trợ dưới 10.000 đồng có 31 trường hợp, dưới 20 triệu đồng có 62 trường hợp.
Ông Phú nói, tôi cũng chia sẻ việc này với người dân khi chờ một buổi mà nhận mấy nghìn đồng.
Nhưng việc hỗ trợ là đúng theo quy định nhà nước.
Xã làm để huyện phê duyệt, anh em làm công tác kê khai, hỗ trợ cũng vất vả lắm.
Người dân nếu thắc mắc chuyện căn cứ vào đâu mà hỗ trợ.
Tiền như vậy, chúng tôi sẵn sàng giải thích rõ.
Mổ xẻ nguyên nhân dẫn đến tình trạng ngập lụt tại nội thị Tam Kỳ và các vùng phụ cận.
Lãnh đạo thành phố này nhìn nhận việc xây dựng nhiều dự án ảnh hưởng đến tình hình ngập lụt.
Cùng với đó, hành lang sông bị san lấp, lấn chiếm cùng thiếu sự đồng bộ trong quản lý cao độ xây dựng.
Chiều ngày 25 tháng 11, Ủy ban dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Tổ chức hội thảo đánh giá hiện trạng và xác định nguyên nhân ngập lụt thành phố Tam Kỳ và vùng phụ cận.
Thời gian vừa qua, tình trạng ngập lụt xuất hiện tại thành phố Tam Kỳ và các vùng lân cận.
Ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Tại thành phố Tam Kỳ, ngập lụt xuất hiện tại các tuyến đường lớn như Tôn Đức Thắng, Lý Thường Kiệt.
Hoàng Diệu, Điện Biên Phủ, Phan Châu Trinh, Huỳnh Thúc Kháng, Trần Cao Vân.
Nhiều điểm dân cư ngập cả mét, tuy nhiên nước rút rất chậm khiến cuộc sống người dân bị ảnh hưởng.
Ngoài ra, tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Bình An, huyện Thăng Bình đến bến xe Tam Kỳ bị nước lũ uy hiếp mạnh.
Hầu hết các tuyến đường dẫn đầu các cầu bắc qua sông Bàn Thạch đều bị ngập.
Khu vực thành phố ven sông Bản Thạch, sông Đầm và hồ sông Đầm bị ngập rất nặng.
Khu vực vùng trũng từ Tam Tiến ra đến hướng Cửa Lở hoàn toàn bị ngập.
Đoạn tuyến 129 cắt ngang sông Tam Kỳ.
Bàn Thạch bị ngập sâu.
Ông Bùi Ngọc Ảnh, Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Tam Kỳ nhìn nhận có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng ngập úng đô thị Tam Kỳ.
Cụ thể, ảnh hưởng của biến đổi khí hậu khiến lượng mưa lớn bất thường xảy ra thường xuyên và chế độ bán nhật triều ảnh hưởng đến các sông Bàn Thạch, Kỳ Phú, Tam Kỳ, Trường Giang.
cụ thể ảnh hưởng của biến đổi khí hậu khiến lượng mưa lớn bất thường xảy ra thường xuyên và chế độ bán nhật chiều ảnh hưởng đến các sông bản thạch kỳ phú tam kỳ trường giang
Các dự án được đầu tư xây dựng trong vài năm gần đây như đường trục chính từ khu công nghiệp Tam Thăng đi cảng Kỳ Hà và sân bay Chu Lai, đường Điện Biên Phủ, khu phố chợ Chiên Đàn đã ảnh hưởng đến tình hình ngập lụt tại thành phố Tam Kỳ.